Ngày 24 tháng 4, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Con Tum đã ra quyết định khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can ba đối tượng để điều tra về hành vi giở trò đồi bại với người chưa đủ tuổi vị thành niên.
Theo đó, ba đối tượng này rủ bé gái đến nhà chơi, sau đó dùng vũ lực và lần lượt giở trò đồi bại với bé gái.
Trước đó, ngày 15 tháng 4, Công an tỉnh Kon Tum tiếp nhận đơn trình báo của gia đình cháu N, sinh năm 2011, trú tỉnh Kon Tum.
Tố giác về việc cháu N bị ba đối tượng giở trò đồi bại.
Sau khi tiếp nhận trình báo, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Con Tum đã nhanh chóng tổ chức điều tra.
Xác minh, lấy lời khai những người liên quan.
Kết quả điều tra ban đầu xác định, khoảng đầu tháng 3 năm 2024, qua mạng xã hội Facebook.
Cháu N có quen biết trò chuyện với đối tượng Hát, sinh năm 2009, trú cùng địa phương.
Đến ngày 29 tháng 3, Hát rủ cháu N đến nhà mình chơi.
Lúc này, ở nhà Hát có hai người khác là M và D, sinh năm 2009, trú cùng địa phương.
Khi cháu N đến nơi thì các đối tượng dùng vũ lực kéo cháu N vào trong nhà rồi lần lượt giở trò đồi bại.
Thời điểm bị các đối tượng hiếp dâm, cháu N chưa đủ tuổi vị thành niên.
Căn cứ những tài liệu thu thập được, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Con Tum đã ra quyết định khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can đối với ba đối tượng trên để điều tra về hành vi giở trò đồi bại với người chưa đủ tuổi vị thành niên.
Mạng xã hội là một trong những kết nối quan trọng để mọi người xích lại gần nhau hơn.
Tuy vậy, trong thời gian qua đã có.
Ít vụ án xuất phát từ việc yêu đương, mâu thuẫn nhau qua mạng.
Mới đây, Công an tp Tây Ninh ra lệnh bắt khẩn cấp một gã đàn ông làm trò đồi bại với cô gái trẻ.
Được biết, hai người có quen nhau qua mạng.
Sau khi hẹn nhau đi chơi, đối tượng giở trò thú tính với cô gái trẻ.
Ngày 19 tháng 1, Công an tp Tây Ninh ra quyết định tạm giữ hình sự Nguyễn Hoàng Tuấn Anh,
Tuổi, ngụ ấp Trường Thọ, xã Trường Hòa, thị xã Hòa Thành, tỉnh Tây Ninh.
Vào đầu tháng 12 năm 2023.
Nguyễn Hoàng Tuấn Anh quen biết với cháu P, sinh năm 2009, ngụ tại Châu Thành.
Cả hai sau đó nảy sinh tình cảm, thường xuyên nhắn tin nói chuyện qua mạng xã hội Facebook và điện thoại di động.
Tối ngày 17 tháng 1, P gọi điện thoại rủ Tuấn Anh đi chơi.
Sau đó, Tuấn Anh điều khiển xe máy chở P đến khu vực cửa tránh môn tòa thánh uống nước, đánh bia.
Đến khoảng 3 giờ sáng ngày 18 tháng 1 thì đưa P về nhà.
Trên đường về, Tuấn Anh rủ P vào nhà nghỉ để ngủ và được P đồng ý.
Cả hai ghé vào một nhà nghỉ ở phường 1 thành phố Tây Ninh.
Tại đây, cả hai đã làm chuyện người lớn.
Sau khi chở P về, gia đình P phát hiện sự việc nên đưa Tuấn Anh và cháu P đến trình báo sự việc với công an phường 1.
Tại cơ quan công an, Tuấn Anh thừa nhận sự việc và khai nhận cả hai đã từng quan hệ mặn nồng trước đó.
Vụ việc đang tiếp tục được điều tra làm rõ.
Thời gian qua, tình trạng quan hệ ở trẻ vị thành niên có chiều hướng gia tăng.
Vấn đề này không chỉ tiềm ẩn nhiều nguy hại tới sức khỏe, cuộc sống tương lai của các em.
Mà còn vi phạm pháp luật.
Vì vậy, các bậc phụ huynh, nhất là những người trực tiếp nuôi dưỡng, quản lý con trẻ.
Cần thường xuyên quan tâm, quản lý, giáo dục con em mình về giới tính, tránh những nguy cơ có thể xâm phạm bản thân.
Nếu phát hiện trẻ xâm phạm đến bản thân hoặc có dấu hiệu bị xâm phạm.
Thì phụ huynh cần hết sức bình tĩnh, kịp thời an ủi, động viên trẻ để nắm bắt sự việc.
Mạnh dạn tố giác với cơ quan công an để kịp thời xử lý.
Về phía cơ quan công an sẽ có trách nhiệm đảm bảo bí mật, bảo vệ danh dự, nhân phẩm cho bị hại trong quá trình điều tra, xử lý tội phạm.
Cũng liên quan đến việc giới trẻ chuộng việc tìm kiếm nửa kia qua các ứng dụng hẹn hò.
Tuy nhiên, nếu không cẩn thận có thể gặp nhiều rủi ro nguy hiểm.
Như vụ việc một nam thanh niên ở tp hcm thường xuyên tân trang ngoại hình sang chảnh trên mạng.
Để thu hút, làm quen với bạn gái, rồi giở trò thú tính và cướp tài sản.
Được biết, đối tượng Liêu Gia Đạt, 34 tuổi, ở quận 1 tp hcm, đã bị công an quận 1 tp hcm khởi tố.
Bắt tạm giam để điều tra về hành vi cướp tài sản.
Theo đó, Đạt thường tân trang ngoại hình sang chảnh để làm quen với các cô gái qua mạng xã hội.
Sau đó, lợi dụng chuốc thuốc mê, đưa vào khách sạn xâm hại rồi cướp tài sản.
Nạn nhân của Đạt là NTG, 32 tuổi, quê Đắk Lắc.
Dê quen Đạt qua mạng xã hội, hai bên trò chuyện rồi hẹn đi chơi.
Ngày 19 tháng 4, Đạt điều khiển xe SH đến phòng trọ của chị Dê ở thành phố Thủ Đức như lời hẹn.
Sau đó, cả hai di chuyển đến cột đèn số G219 trên cầu Ba Son, quận 1.
Tại đây, Đạt nói với chị Dê xuống xe và lấy hai ly nước ép táo treo sẵn trên xe xuống.
Đưa cho dê một ly và hai người cùng uống nước.
Dê kể lại, sau khi uống được nửa ly thì bị xây sẩm nhức đầu.
Thấy vậy, Đạt nói uống hết ly thì sẽ hết nên Dê tin lời.
Nào ngờ uống xong ly nước.
Thì Dê thấy người choáng váng, buồn ngủ nên bảo Đạt trở về nhà.
Nghi bị bỏ thuốc mê nên dây cảnh giác, nói muốn chạy xe SH và Đạt đồng ý cho chở.
Chạy được một quãng ngắn thì dây loạng choạng tay lái, đành ngồi sau xe.
Lợi dụng dê ngủ gục, Đạt trở đến một khách sạn gần đó và quan hệ trái ý muốn của nạn nhân.
Sau đó, Dê đã bị Đạt bỏ lại tại một con hẻm tối.
Khi kiểm tra, dê hốt hoảng phát hiện mất giỏ sách chứa 4 triệu đồng, thẻ ngân hàng, giấy tờ tùy thân, điện thoại iPhone 12 Pro Max.
Sau khi tỉnh táo, Dê đã đến cơ quan công an trình báo vụ việc và Đạt bị bắt giữ sau đó.
Đạt khai nhận vì túng tiền, biết các cô gái nhẹ dạ nên Đạt thường lên mạng xã hội.
Chuẩn bị những hình ảnh, thông tin sang chảnh để tán tỉnh làm quen.
Đạt mua một gói thuốc mê với giá 1 triệu đồng để chuẩn bị thực hiện hành vi.
Và Dê trở thành nạn nhân.
Đạt cũng khai nhận không riêng gì Dê mà còn có hai cô gái khác cũng đã từng bị Đạt chiếm đoạt tài sản.
Câu chuyện kể trên đã làm xôn xao mạng xã hội thời gian gần đây.
Nhiều cô gái thừa nhận có thói quen tìm nửa kia trên các ứng dụng hẹn hò.
Với mong muốn hợp tình sẽ tiến xa hơn trong mối quan hệ tình cảm.
Lê Vũ Quỳnh Anh cho biết, mình cũng từng xài các ứng dụng hẹn hò.
Vì các ứng dụng hẹn hò đã rất phổ biến với người trẻ.
Tuy nhiên, dần dần theo thời gian, mình nhận ra có vấn đề và không sử dụng nữa.
Câu chuyện dê bị Liêu Gia Đạt chuốc thuốc mê đưa vào khách sạn, xâm hại rồi cướp tài sản.
Nhiều cô gái trẻ cảm thấy lo sợ.
Sợ bản thân một ngày cũng trở thành nạn nhân khi đã và đang tham gia sử dụng nhiều ứng dụng hẹn hò.
Tại Việt Nam, các ứng dụng hẹn hò phổ biến, quen thuộc với người trẻ có thể kể đến như.
Chuyên gia tư vấn tâm lý Lê Thị Hồng Hải, Trung tâm Tư vấn Tâm lý An Nam, tp Hcm cho biết.
Việc các ứng dụng hẹn hò ngày càng được thịnh hành sẽ là cầu nối giúp bộ phận người trẻ.
Dễ dàng hơn trong việc tìm kiếm tình yêu.
Tuy nhiên, hẹn hò trên mạng luôn tiềm ẩn nhiều hiểm họa khó lường.
Theo chuyên gia tư vấn tâm lý Lê Thị Hồng Hải.
Nếu quen biết, hẹn hò với một người ở ngoài đời, chúng ta biết rõ người đó là ai.
Ở đâu làm gì thì có thể tin tưởng.
Còn trên mạng, đối phương có thể vẽ nên một chân dung lung linh đẹp đẽ.
Nhưng liệu có đẹp thật không thì không thể xác thực.
Vì có thể người có những lời tốt đẹp nhất như lời kể lời khoe của họ.
Lại là một kẻ gian manh, lừa đảo, muốn tiếp cận để thực hiện hành vi xấu.
Tôi đã từng tiếp nhận những trường hợp các cô gái kể về việc họ bị xâm hại.
Bị chấn lột bởi những người họ quen trên mạng xã hội thông qua các ứng dụng hẹn hò.
Chị Hải cho biết, để hẹn hò an toàn, cần phải đề cao cảnh giác tối đa.
Theo đó, ngay buổi đầu trò chuyện, không được chia sẻ những thông tin cá nhân riêng tư.
Như địa chỉ nhà ở, địa chỉ phòng trọ, địa chỉ cơ quan làm việc.
Bên cạnh đó, cần phải có một thời gian trò chuyện trước khi gặp mặt.
Chứ không nên giờ hẹn lát cặp.
Chị Hải cũng lưu ý.
Cần đề phòng trước những người có kiểu nói chuyện hay đề cập vào vấn đề nhạy cảm như làm tình.
Cần tuyệt đối nói không với những dẫn dụ, trao gửi hình ảnh nhạy cảm trước khi gặp gỡ trực tiếp.
Đặc biệt, hãy cẩn thận với chiêu vừa quen được một thời gian đã mượn tiền với nhiều lý do bi đát như.
Gặp tai nạn, người thân mất, gặp sự cố trong cuộc sống nên cần tiền liền.
Vì rất có thể sau những tin tưởng chuyển tiền thì đối phương sẽ mất dạng, cao chạy xa bay.
Chuyên gia tâm lý Lê Thị Hồng Hải cho biết.
Trường hợp muốn gặp gỡ sau khi đã phần nào tin tưởng thì cũng lưu ý phải cảnh giác cao độ.
Có thể hẹn ở một quán cà phê quen thuộc, đông người hay một không gian có nhiều người đi lại.
Đừng vội vàng leo lên xe người khác chở, hãy đi bằng xe của chính mình trong buổi hẹn đầu tiên.
Hãy nói không với việc sử dụng rượu bia trong lần hẹn hò.
Có như vậy sẽ giúp đầu óc thông thái, tỉnh táo, không rơi vào tình cảnh bản thân bị mất kiểm soát vì say.
Cũng theo chuyên gia tâm lý này, có nhiều người nghiêm túc trong việc tìm kiếm người yêu, bạn đời.
Nhưng cũng có người chỉ muốn tìm bạn tình trên các ứng dụng hẹn hò.
Theo chị Hải, vậy nên các cô gái cần phải hết sức cảnh giác.
Và nếu trường hợp không may trở thành nạn nhân, bị đối phương đe dọa, uy hiếp hoặc có những hành vi làm tổn hại bản thân.
Cần đến cơ quan công an để trình báo.
Hiện tại, câu chuyện gã đàn ông làm trò đồi bại với cô gái trẻ ở Tây Ninh.
Một lần nữa gióng lên hồi chuông cảnh báo về tình trạng xuống cấp đạo đức của đối tượng.
Đối tượng mặc dù đã bị cơ quan công an bắt giữ và xử lý.
Nhưng tổn thương của nạn nhân chắc hẳn sẽ vẫn còn mãi.
Những thông tin mới về vụ việc sẽ được chúng tôi tiếp tục cập nhật khi có kết quả xác minh mới nhất của cơ quan chức năng.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại.